Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Minh Quân.
Cựu giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh về tội tham mô tài sản và rửa tiền.
Vợ của ông Quân là bà Nguyễn Trần Ngọc Diễm cũng bị truy tố về tội rửa tiền.
Theo cáo trạng, lợi dụng chức vụ giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức.
Quân đã chỉ đạo Nguyễn Văn Lợi thành lập bốn công ty để tham gia các gói thầu mua sắm trang thiết bị y tế.
Phục vụ công tác khám chữa bệnh, sau đó lập các hợp đồng mua bán khống.
Nâng giá thiết bị máy móc cao hơn giá thị trường.
Đồng thời Quân đã chỉ đạo gây sức ép với nhân viên dưới quyền, thông đồng với Lợi.
Để lập hoàn thiện các thủ tục hợp thức hồ sơ thầu để ấn định cho công ty sân sau của Quân trúng 27 gói thầu.
Ngay sau khi bệnh viện thanh toán tiền, Quân chỉ đạo Lợi chuyển khoản vào các tài khoản để chiếm đoạt hơn 103 tỷ đồng.
Trong đó, vợ Quân là Nguyễn Trần Ngọc Diễm đã dùng 67,9 tỷ đồng để mua nhiều tài sản và sử dụng cá nhân.
Đối với các bị can từng công tác tại Bệnh viện tp Thủ Đức, mặc dù biết rõ các công ty tham gia đấu thầu.
Đều là công ty sân sau của Quân do Lợi quản lý, nhưng vẫn thông đồng với Lợi thực hiện các hành vi gian lận.
Trong hoạt động đấu thầu, gây thiệt hại tài sản nhà nước số tiền là 81 tỷ đồng.
Nguyễn Văn Lợi đã bị truy tố về tội tham mô tài sản và rửa tiền.
Ngoài ra, 6 bị can khác, trong đó có nhiều lãnh đạo bệnh viện tp Thủ Đức.
Cùng bị truy tố về tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Sáng hôm qua ngày 26 tháng 10, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cho biết đã tiến hành làm việc.
Với 9 đối tượng có liên quan đến vụ cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Bước đầu làm việc, các đối tượng khai nhận nhóm của Nguyễn Dương Thanh Lâm, Long Sa Lộ.
Có mâu thuẫn từ trước với Nguyễn Minh Thông.
Ngày 24 tháng 10, Lâm phát hiện Thông đến địa bàn phường 4 thành phố Mỹ Tho nên gọi điện.
Rủ một số đối tượng khác đến giải quyết mâu thuẫn.
Khi thấy nhóm của Lâm, Thông gọi điện cho Phạm Vĩnh Phát cùng một đối tượng khác đến.
Tại đây thì Vát đã dùng súng, loại súng pháo bắn vào nhóm của Lâm khiến cho Lâm bị thương.
Còn nhóm của Lâm cầm dao tự chế đuổi theo Phát gây mất trật tự trong khu vực.
Hiện công an thành phố Mỹ Tho thu giữ được một khẩu súng, đồng thời triệu tập các đối tượng.
Làm rõ về hành vi để xử lý nghiêm các đối tượng.
Chiều 26 tháng 10 tại họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi của phóng viên.
Về việc lực lượng chức năng Myanmar mới đây đã giải cứu 200 người nước ngoài.
Khỏi các cơ sở sòng bạc lớn tại nước này, trong đó có các công dân Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar.
Làm việc với các cơ quan chức năng sở tại, xác minh thông tin về vụ việc.
Và đề nghị phía Myanmar bảo đảm.

Và nhanh chóng tiến hành điều tra xác minh nhân thân của các công dân này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng thông tin.
Cho đến nay, Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar đã phối hợp với các cơ quan chức năng Myanmar.
Xác định được 61 người là công dân Việt Nam.
Trong trường hợp có bất cứ thông tin nào về người thân được giải cứu tại Myanmar.
Công dân Việt Nam có thể liên hệ với Tổng đài bảo hộ công dân của Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Số điện thoại.

Hoặc số điện thoại bảo hộ công dân Việt Nam của Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar +95.
cộng chín mươi năm chín trăm sáu mươi sáu tám trăm tám mươi tám chín trăm chín mươi tám
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ cháy xảy ra tại xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm ba người tử vong và một người bị thương.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về khắc phục hậu quả.
Thay mặt Chính phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc tới thân nhân gia đình người bị nạn.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân tp Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần cho gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương khắc phục hậu quả và điều tra xác định nguyên nhân vụ cháy.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật, tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Kết hợp tuyên truyền hướng dẫn các giải pháp cấp bách nhằm hạn chế tối đa xảy ra cháy nổ và thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Bảo đảm an toàn sức khỏe tính mạng và tài sản của nhân dân.
Sau 4 ngày xét xử và nghị án, vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên án đối với 16 bị cáo.
Trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan. Hội đồng xét xử tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Mười năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là vụ án thứ ba bà Nhàn bị xử lý hình sự trong khi đang trốn truy nã.
Cuối năm 2022, với vai trò là chủ mưu vụ án vi phạm quy định đấu thầu.
Đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Bà Nhàn bị Tòa án Nhân dân Hà Nội tuyên phạt 30 năm tù.
Ở vụ án thứ hai đang điều tra, bà Nhàn cũng bị cáo buộc vi phạm đấu thầu.
Tại Trung tâm Công nghệ Sinh học tp hcm.
Cũng trong ngày 26 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với ba bị can tại Điện lực Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Các bị can là ông Trần Thanh Bình, Giám đốc Điện lực Cao Phong.
Bị khởi tố về các tội giả mạo trong công tác và lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vũ Tiến Dũng, kế toán và Vương Thị Linh Ngọc, thủ quỹ điện lực Cao Phong.
Cũng bị khởi tố với tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra ban đầu xác định các đối tượng trên đã làm giả tài liệu.
Trong hồ sơ thi công công trình, gây thiệt hại trên 900 triệu đồng.
Để điều tra về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can 10 đối tượng trong đường dây ghi số lô số đề mỗi ngày trên 200 triệu đồng.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Thị Bích Trâm, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng công an đã thu giữ 16 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu vật chứng có liên quan.
Đến hoạt động ghi số đề. Đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay.
Và có 22, 25 đối tượng tham gia. Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề.
Cho các con bạc trên 200 triệu đồng thông qua tin nhắn điện thoại.
Và các nền tảng mạng xã hội. Đến cuối ngày thì sẽ căn cứ vào kết quả xổ số.
Của các đài miền Trung, miền Bắc để thắng thua với con bạc rồi xóa hết các dữ liệu tin nhắn.
Vào chiều ngày 26 tháng 10, sau 4 ngày xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã ra phán quyết cuối cùng đối với 16 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Cựu chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc công ty AIC.
Mười năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là vụ án thứ ba bà Nhàn bị xử lý hình sự trong khi đang trốn truy nã.
Cuối năm 2022, với vai trò là chủ mưu vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
Đưa nhận hối lộ xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Bà Nhàn bị Tòa án Nhân dân Hà Nội tuyên phạt 30 năm tù.
Ở vụ án thứ hai đang điều tra, bà Nhàn cũng bị cáo buộc vi phạm đấu thầu.
Tại Trung tâm Công nghệ Sinh học tp hcm.
Ngoài bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, còn 13 bị cáo khác cùng nhóm phạm tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó, Nguyễn Hồng Sơn, cựu phó tổng giám đốc công ty AIC bị tuyên phạt 7 năm tù.
Trương Xuân Loan, cựu trưởng ban quản lý dự án 3 công ty AIC bị tuyên phạt 5 năm tù.
Nguyễn Thị Thu Phương, cựu trưởng bộ phận thư ký tài chính công ty AIC bị tuyên phạt 6 năm tù. Sau đây là một số chính sách đáng chú ý, mời quý vị cùng theo dõi. Chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc cho biết từ ngày 25 tháng 10, chính quyền khu hành chính.
sau đây là một số chính sách đáng chú ý mời quý vị cùng theo dõi